Trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 6, gần 229 đại biểu chính thức đại diện cho hơn 3.200 đảng viên.
Của các tổ chức cơ sở Đảng tham dự Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện miền núi Đồng Xuân lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Đây là đại hội điểm cấp huyện được tỉnh Phú Yên lựa chọn.
Tại đại hội lần thứ 12 nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ huyện Đồng Xuân đưa ra 15 chỉ tiêu.
Trong đó huy động vốn đầu tư xã hội 5 năm trên 5.160 tỷ đồng, đến năm 2025, thu nhập bình quân.
Đầu người tăng lên từ 55 đến 60 triệu đồng một năm, tiếp tục xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế cao và bền vững, khai thác hiệu quả các nguồn lực có lợi thế.
Cho đầu tư phát triển kinh tế, chú trọng phát triển toàn diện các lĩnh vực văn hóa và an sinh xã hội.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ huyện khóa 12 gồm 39 đồng chí.
Thí điểm bầu trực tiếp bí thư huyện ủy, đồng chí Đặng Ngọc Anh, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy.
Khóa 11, tiếp tục tái đắc cử Bí thư huyện ủy Đồng Xuân khóa 12, nhiệm kỳ 2020-2025.